Thưa quý vị, chiều ngày 10 tháng 5 tại Hà Nội, Quận ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban Nhân dân quận Bắc Từ Liêm đã phối hợp cùng Công ty Sách và Truyền thông Việt Nam.
Nhà sách Tri thức trẻ Books cùng các đơn vị có liên quan tổ chức buổi hội thảo khoa học.
Đại tướng Văn Tiến Dũng, nhà quân sự chính trị song toàn thời đại Hồ Chí Minh.
Tọa đàm nhằm tiếp tục làm sáng tỏ hơn nữa tài năng, phẩm chất cách mạng.
Và công hiến của Đại tướng Văn Tiến Dũng với cách mạng Việt Nam.
Đại tướng Văn Tiến Dũng, bí danh là Lê Hoài, sinh quán tại xã Cổ Nhuế, huyện Từ Liêm.
nay là phường Cổ Nhuế 2, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Ông là một trong những tướng lĩnh danh tiếng của Việt Nam.
Trong chiến tranh Việt Nam, ông đã trực tiếp tham gia chỉ đạo các chiến dịch như.
Chiến dịch đường 9 Nam Lào, chiến dịch Trị Thiên, chiến dịch Tây Nguyên.
Tháng 4 năm 1975, ông giữ chức tư lệnh chiến dịch giải phóng Sài Gòn, Gia Định.
Buổi tọa đàm nhận được sự quan tâm của các.
Nhà khoa học đến từ nhiều cơ quan đơn vị khác nhau như Hội Khoa học Lịch sử Việt Nam.
Học viện Khoa học Xã hội, Viện Lịch sử Đảng, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Với hơn 20 tham luận từ nhiều góc độ tiếp cận nghiên cứu khác nhau.
Các nhà khoa học đã đưa ra ý kiến phát biểu để cung cấp thêm tư liệu.
Cách nhìn nhận đánh giá mới về tài năng và công lao của Đại tướng Văn Tiến Dũng.
Qua đó làm rõ chặng đường hơn 65 năm hoạt động cách mạng sôi nổi.
Cùng những công hiến xuất sắc cho sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc của ông.
Những kết quả đúc kết được từ buổi tọa đàm sẽ được vận dụng vào thực tiễn hoạt động của cơ quan.
Đơn vị, góp phần xây dựng và phát triển đất nước, bảo vệ Tổ quốc.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tp Hà Nội cho biết.
Trên địa bàn thành phố còn hơn 2.100 công trình còn tồn tại vi phạm chưa được nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy.
Ngoài ra thì hơn 1.400 nhà trung cư, gần 400 trung cư mini.
Cũng có nguy cơ cháy nổ cao.
Lực lượng chức năng đã tổ chức kiểm tra tất cả cơ sở xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy.
1.213 trường hợp với tổng số tiền hơn 6,5 tỷ đồng, tạm đình chỉ 351 cơ sở, đình chỉ hoạt động 118 cơ sở.
Đến thời điểm hiện tại đã có nhiều chủ cơ sở, chủ hộ gia đình đã thực hiện bổ sung các giải pháp trước mắt.
Để bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy cho công trình, như đối với loại hình nhà ở nhiều căn hộ.
Trung cư mini.
Lãnh đạo thành phố Hà Nội yêu cầu các đơn vị địa phương phải vào cuộc tích cực hơn.
Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã khẩn trương hoàn thành các nhiệm vụ theo đúng tiến độ đề ra.
Liên tiếp từ đầu năm đến nay xảy ra các vụ cháy lớn nhỏ.
Bên cạnh sự có mặt kịp thời của lực lượng chức năng thì để giảm thiểu thiệt hại do cháy nổ.
Ý thức trách nhiệm, kỹ năng về phòng cháy chữa cháy của mỗi người dân đóng một vai trò cốt yếu.
Công tác tuyên truyền trải nghiệm thực hành về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cho nhân dân là một trong những nhiệm vụ trọng tâm.
Đây là hội thi tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy được quận Hoàn Kiếm tổ chức mới đây.
Các đội thi sẽ trải qua hai phần thi, gồm lý thuyết và tranh tài ở phần thi thực hành.
Xử lý tình huống chữa cháy, cứu người và di chuyển tài sản đối với loại hình nhà ở để kết hợp sản xuất kinh doanh.
Cái này nó rất là quan trọng đối với cả những hộ dân.
Khi mà xảy ra cháy nổ nó có cái kinh nghiệm để mà xử lý những cái đám cháy xảy ra.
Giúp mình tuyên truyền hoặc thông báo cho người nhà, với cả tuyên truyền cho những hàng xóm xung quanh.
Hàng tháng thì đều giao ban, trong cái tổ liên gia đều giao ban cả.
Nên chúng tôi nắm bắt được trong cái giờ vàng của 5 phút giờ đầu là rất là tốt.
Và cái kiến thức dùng ga, dùng điện là chúng tôi đều nắm được.
Và thối thoát hiểm, tất cả những cái gì mà của cái phòng cháy chữa cháy này chúng tôi đều nắm được hết.
Bên cạnh những buổi tuyên truyền đi từng ngõ, gõ từng nhà, kiểm tra phòng ngừa nguy cơ cháy nổ.
Thông qua những cuộc thi, các buổi diễn tập nhằm bổ sung kiến thức, năng lực, kỹ năng xử lý tình huống cháy nổ, cứu người, cứu tài sản cho người dân.
Tuy nhiên, không ít vụ cháy xảy ra vẫn gây thiệt hại về người.
Điều này cho thấy thực tế vẫn còn nhiều tồn tại khó khăn trong công tác tuyên truyền tới toàn thể người dân.
Chúng ta ở đây thì mới đang góc độ là chỉ tập huấn cho những người trưởng thành.
Thậm chí có những người tham gia.
Trong các đội dân phòng thì cứ được tập huấn đi tập huấn lại.
Trong khi người dân và đặc biệt là các cháu học sinh thì cũng chưa được phổ cập thường xuyên.
Chính vì vậy khi xảy ra sự cố thì đa phần là những đối tượng mà chưa được tập huấn.
Thì người ta không có các kỹ năng cũng như người ta không hình dung ra được phải chạy đi đâu làm gì.
Để bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy, cứu hộ cứu nạn đi vào thực chất, công tác tuyên truyền cụ thể hóa bằng những buổi diễn tập.
Các cuộc thi thực hành chính là tiền đề để cho hoạt động phổ cập kiến thức.
Cao kỹ năng thực hành phòng cháy chữa cháy, thoát nạn và rất cần sự hợp tác từ chính phía người dân.
Trong năm 2024-2025, tỉnh Lào Cai dự kiến số hộ cần hỗ trợ nhà ở là 7.902 hộ, với tổng kinh phí là khoảng 280 tỷ đồng.
Riêng năm 2024, tỉnh sẽ phấn đấu hỗ trợ cho hơn 5.600 hộ dân làm nhà mới, cải tạo và nâng cấp nhà ở.
lào cai sẽ hỗ trợ cho hơn năm sáu trăm linh hộ dân làm nhà mới cải tạo và nâng cấp nhà ở
600 nhà, cải tạo sửa chữa hơn 2 nhà, tổng kinh phí khoảng 205 tỷ đồng.
Để hoàn thành kế hoạch, các sở ngành địa phương đã và đang tích cực rà soát những hộ thuộc diện hưởng chính sách hỗ trợ nhà ở theo quy định.
Để có phương án hỗ trợ phù hợp, thành lập tổ công tác, đồng hành hỗ trợ các đối tượng được thụ hưởng hoàn thiện hồ sơ, thủ tục và xây dựng nhà ở.
Đẩy mạnh tuyên truyền để người dân đồng thuận cùng chung tay thực hiện.
Cùng với nguồn lực đầu tư của nhà nước, các địa phương, tổ chức chính trị xã hội tiếp tục đẩy mạnh xã hội hóa.
Huy động nguồn lực giúp hộ khó khăn, thực hiện cải tạo, nâng cấp nhà ở cho người dân.
Lào Cai hiện còn 12.249 hộ có nhu cầu hỗ trợ nhà ở.
Thưa quý vị, An Giang không chỉ nổi tiếng với cảnh quan thiên nhiên tươi đẹp cùng nét văn hóa đặc sắc riêng có.
Mà quê hương Bảy Núi còn lưu giữ rất nhiều làng nghề thủ công truyền thống mang đậm văn hóa đồng bằng Nam Bộ.
Để gìn giữ và phát huy các giá trị của làng nghề thì thời gian qua tỉnh đã tăng cường nhiều giải pháp.
Nhất là hỗ trợ vốn, đào tạo nghề, đặc biệt là kết hợp phát triển du lịch gắn với phát triển làng nghề.
Vận dụng linh hoạt lồng ghép nguồn giống từ các chương trình mục tiêu quốc gia như chương trình phát triển kinh tế xã hội.
Dùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi, chương trình giảm nghèo, xây dựng nông thôn mới.
Tỉnh An Giang đã kịp thời hỗ trợ, đầu tư khôi phục, duy trì và phát triển nhiều làng nghề.
Hiệu quả rõ nét phải kể đến các làng nghề mộc ở chợ mới.
Nhờ được đầu tư máy móc trang thiết bị, công nghệ hiện đại.
Nên sản phẩm của làng nghề luôn đa dạng, chất lượng tốt, thị trường ngày càng mở rộng, nguồn thu ổn định.
Làng nghề được công nhận thì có những cái chế độ chính sách của nhà nước hỗ trợ.
Thí dụ như là cái đường dây điện, cộng thêm cái chế độ chính sách của nhà nước hỗ trợ mua sắm máy móc thiết bị để thay đổi.
Thì làng nghề có cái chuyển biến khá hơn.
Làng nghề mộc Trợ Thủ thì nhìn chung thì đã góp phần vào cái sự phát triển của địa phương thì rất lớn.
Doanh thu của lợi nhuận của một hộ bình quân thì ước đạt khoảng 50 triệu đồng trên một hộ.
Đặc biệt, với giải pháp phát triển du lịch gắn với phát triển làng nghề truyền thống đã tạo luồng gió mới.
Góp phần phát huy tốt hơn các giá trị văn hóa truyền thống của địa phương.
Đồng thời tăng thu nhập cho nhiều hộ dân tham gia làm du lịch.
Cho đến thời điểm này cũng liên kết tốt các công ty du lịch.
Cái khởi sắc như vậy, khách càng ngày càng đông như vậy.
Cũng như là thu hút nhiều người ở trong cộng đồng.
Tham gia làm như ở đây cũng có bánh bò.
Có vấn đề ẩm thực, rồi giới thiệu những ngôi nhà cổ.
Toàn tỉnh An Giang có 29 làng nghề truyền thống.
Hàng năm giúp tạo việc làm cho hơn 12.200 lao động.
Đây là nhóm nghề đặc thù nên việc bảo tồn và phát triển có vai trò rất quan trọng.
Theo đó, tỉnh An Giang đang tập trung giải pháp thực hiện tốt các dự án phát triển các làng nghề truyền thống.
Theo từng ngành nghề, lĩnh vực, trong đó chú trọng ứng dụng công nghệ mới vào sản xuất, đa dạng sản phẩm.
Phù hợp với thị trường tiêu thụ gắn với phát triển sản phẩm du lịch.
Thưa quý vị và các bạn, khu phố cổ Hà Nội với lối kiến trúc độc đáo, thể hiện rõ bản sắc văn hóa thủ đô.
Nghìn năm văn hiến với nhiều hoạt động nghề thủ công truyền thống.
Trong đó thì phố Lãn Ông thuộc phường Hàng Bồ, quận Hoàn Kiếm là một trong số ít các con phố.
Trong 36 phố phường Hà Nội còn giữ được nghề truyền thống.
Phố Lã Nông từ lâu đóng một vai trò quan trọng như một phố nghề truyền thống trong khu phố cổ Hà Nội.
Đồng thời đây là một địa chỉ không thể bỏ qua của khách du lịch mỗi lần đến thăm Hà Nội.
Đặc biệt nơi đây có một mùi hương rất đặc trưng khiến những người ở xa mỗi lần qua phố không khỏi ngạc nhiên ấn tượng.
Phố Lãn Ông nguyên là đất thôn Hậu Đông, Hoa Môn, tổng Hậu Túc, huyện Thọ Xương cũ.
Đến cuối thế kỷ 19, người Pháp đặt tên phố là Rue.
De Fokien, phố Phúc Kiến, bởi nơi đây tập trung rất đông người Hoa từ tỉnh Phúc Kiến sang cư ngụ.
Họ mang theo nghề bốc thuốc bắc đến lập nghiệp và chung sống hòa thuận với cư dân bản địa.
Theo thời gian, phố Phúc Kiến trở thành con phố chuyên doanh các loại thuốc bắc của người Hoa.
Và các loại đông nam dược của người Việt do người dân làng Đa Ngưu, xã Tân Tiến, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên lập nên.
Năm 1949, phố Phúc Kiến được đổi tên thành Lãn Ông, tên của danh y Hải Thượng Lãn Ông.
Người được tôn là ông tổ nghề Đông Nam Dược.
Những người đầu tiên làm nghề thuốc ở phố Lãn Ông là một số Hoa kiều.
Trong đó nổi tiếng nhất phải kể đến dòng họ Phó đến từ tỉnh Phúc Kiến.
Sau đó còn có hàng chục lương y người Việt thành danh trên phố này.
Họ có gốc gác phần lớn là từ những làng nghề làm thuốc có truyền thống như Đa Ngưu, Nghĩa Trai, Ninh Hiệp.
Nằm trên con phố này có một công trình kiến trúc cổ mang tên Hội quán Phúc Kiến.
được xây dựng từ những năm một nghìn chín trăm mười bảy
Đây không chỉ là một di tích lịch sử văn hóa lâu đời.
Mà còn là nơi lưu giữ những dấu ấn đáng nhớ về một thời kỳ hào hùng của cộng đồng người Hoa xưa.
Hội quán Phúc Kiến tọa lạc ở số nhà 40, phố Lãn Ông.
Hiện được sử dụng làm lớp học cho trường tiểu học Hồng Hà.
Đây từng là nơi an cư lạc nghiệp của cộng đồng người gốc Hoa sinh sống quanh khu vực phố cổ Hà Nội.
Theo miêu tả trên văn bia, Hội quán Phúc Kiến là di tích mang giá trị lịch sử.
Có ý nghĩa trong việc nghiên cứu lịch sử thủ đô.
Đặc biệt, Hội quán Phúc Kiến thờ thần Thiên Thượng Thánh Mẫu.
Một vị hộ thần của các vùng biển được tôn kính cả trong Phật giáo và Đạo giáo.
Vì vậy, đối với cộng đồng người Hoa di cư bằng đường thủy.
Bà được thờ phụng vô cùng rộng rãi.
Năm 2007, Hội quán Phúc Kiến được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Xếp hạng di tích kiến trúc nghệ thuật cấp quốc gia.
Vẻ đẹp văn hóa và bề dày truyền thống của một con phố nghề Thăng Long Hà Nội.
Phố Lãn Ông ngày càng khẳng định được vị trí độc đáo riêng biệt của mình.
Đó chính là tiền đề tạo nên sức hấp dẫn của.

Là những thông tin đáng chú ý trên các báo số ra ngày hôm nay.
Thưa quý vị, trên báo Nhân dân có bài.
Đảng chịu sự giám sát của nhân dân, gốc vững, cây bền, muôn sự đều nên.
Đảng chịu sự giám sát của nhân dân là quan điểm nhất quán, xuyên suốt.
Trong quá trình lãnh đạo cách mạng của Đảng ta, được khẳng định trong các cương lĩnh.
Nghị quyết và được thể chế cụ thể hóa trong các quy định của Đảng và Nhà nước.
Quá trình phát triển tư duy lý luận.
Hoàn thiện đường lối, chủ trương về phát huy quyền làm chủ của nhân dân.
Là cơ sở chính trị và cơ sở pháp lý để các cấp ủy Đảng và chính quyền.
Chủ động sáng tạo khi thực thi, đưa nghị quyết vào cuộc sống.
Từ đường lối chủ trương đến các chính sách pháp luật đều hướng đến mục tiêu phát huy vai trò.
Của nhân dân trong công tác giám sát, phản biện xã hội và thực hiện dân chủ ở cơ sở.
Vận động bỏ thi lớp 10 công lập và phân luồng sau bậc trung học cơ sở.
Là nhan đề bài viết đáng chú ý trên báo Lao động số ra ngày hôm nay.
Tư vấn hướng nghiệp cho học sinh cuối cấp đóng vai trò quan trọng.
Trong việc phân luồng sau bậc trung học cơ sở.
Thế nhưng theo các chuyên gia, ranh giới giữa việc tư vấn định hướng.
Với việc có dấu hiệu ép buộc học sinh không tham gia kỳ thi vào lớp 10 công lập rất mong manh.
Vì vậy, giáo viên và nhà trường phải tròn vai trong công tác hướng nghiệp quan trọng này.
Chúng ta không được đánh đồng phân luồng học sinh sau trung học cơ sở.
Thành câu chuyện ép thí sinh không được dự thi.
Cũng liên quan đến giáo dục.
An toàn thực phẩm trong trường học trên báo Đại Đoàn Kết.
Phản ánh việc thời gian qua liên tiếp các vụ ngộ độc tập thể xảy ra.
Tại nhiều địa phương khiến nhiều người nhập viện.
Điều này một lần nữa đặt ra vấn đề đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Tại các nhà trường hiện nay.
Một trong những vấn đề luôn làm đau đầu các cơ quan chức năng, nhà trường và phụ huynh.
Đó là cạm bẫy hàng rong trước cổng trường học.
Mặc dù đã có sự vào cuộc của các cơ quan chức năng.
Thế nhưng vẫn còn tồn tại những gánh hàng rong tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn thực phẩm. Không ít trường hợp học sinh bị ngộ độc thực phẩm.
Liên quan đến việc mua đồ ăn không đảm bảo chất lượng ở các xe bán hàng rong này.
Bên cạnh việc tăng cường quản lý các quán hàng rong này.
Việc nâng cao nhận thức của học sinh cũng được các nhà trường chú trọng.
Bài viết trên báo Hà Nội Mới đặt câu hỏi.
Vì sao giá vàng liên tục leo đỉnh mới sau đấu thầu?
Những ngày qua, giá vàng trong nước liên tục tăng cao.
Và đến nay là đã vượt mốc 92 triệu đồng một lượng.
Trên thị trường, mặc dù các chuyên gia nhiều lần đã đưa ra lời khuyên.
Là không nên mua vàng khi giá biến động mạnh.
Thế nhưng người dân vẫn đổ xô đi mua.
Có thể thấy rằng sau khi đấu thầu vàng trái với kỳ vọng.
Giá vàng lại có xu hướng là đi lên.
Theo các chuyên gia, thì việc đấu thầu vàng không đạt được như kỳ vọng.
Là giúp ổn định thị trường, thu hẹp chênh lệch giá vàng trong nước với thế giới.
Có lẽ vì thế nên nhiều người lo ngại giá vàng còn tăng.
Nên đã mua vào trong những ngày qua.
Tâm lý đám đông càng khiến cho người dân đổ xô đi mua vàng nhiều hơn.
Và giá liên tục lập kỷ lục mới.
Còn theo bài viết trên báo Tiền Phong.
Nếu ngân hàng nhà nước không can thiệp kịp thời.
Giá vàng miếng SJC có khả năng sẽ lên tới 100 triệu đồng một lượng.
Nhiều chuyên gia đều thống nhất cần phải sửa đổi Nghị định 24.
Về quản lý vàng miếng càng nhanh càng tốt.
Ngân hàng Nhà nước nên coi vàng là một hàng hóa khá thông thường.
Mọi người đều có thể sử dụng và quản lý bằng thuế thay vì độc quyền.
Việc xóa bỏ độc quyền sẽ có nhiều doanh nghiệp tham gia vào quá trình sản xuất vàng miếng.
Để đáp ứng nhu cầu của người dân.
Khi cung được tự do, được cạnh tranh bình đẳng thì người dân tiếp cận vàng tích lũy sẽ dễ hơn.
Sẽ không còn tình trạng khan hiếm nữa.
Trái cây teo tóp theo hạn mặn là nhan đề bài viết đáng chú ý trên báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay.
Hạn mặn kéo dài khiến cho nguồn nước ngọt tại các tỉnh miền Tây khan hiếm.
Dẫn đến tình trạng xứ dừa thiếu dừa, vương quốc sầu riêng khan hiếm sầu riêng.
Các địa phương chuyên canh vườn cây ăn trái như Tiền Giang, Bến Tre, Đồng Tháp.
Gặp khó khăn trong việc tiếp cận nguồn nước tưới, khiến năng suất một số loại trái cây.
Như là sầu riêng, chôm chôm, dừa, xoài giảm.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Chào ngày mới của truyền hình nhân dân.
Tiếp theo sẽ là những thông tin về thời tiết.